Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, một khối không khí mát từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống nước ta.
Kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m tạo ra một dải mây vắt qua khu vực Bắc Bộ.
Trong ngày hôm nay, giải mây này sẽ gây mưa rào và rông cho nhiều nơi ở Bắc Bộ.
Trong đó ở khu vực các tỉnh thành Cao Bằng, Thái Nguyên, Lạng Sơn, Bắc Giang, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Sẽ là những nơi có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Trong chiều tối và đêm nay, khối không khí mát và vùng hội tụ gió mực 1.500 m sẽ hoạt động mạnh.
Miền Bắc sẽ xuất hiện mưa rào và rông nhiều nơi.
Mưa vừa, mưa to trên diện rộng nên nguy cơ xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại vùng trũng thấp.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở miền Bắc chỉ dao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Với miền Trung lúc này thì trời vẫn ít mây.
Nắng sớm, nền nhiệt ngày hôm nay ở miền Trung cũng tăng nhanh theo thời gian.
Ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay của cả một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Sẽ ở mức 34 ba mươi bảy độ, có nơi nhiệt độ cao trên 37 độ.
Trời nóng gắt cục bộ.
Khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận trời nắng nhưng mà cường độ nắng không quá mạnh.
Mức nhiệt ngày hôm nay từ 33 đến 35 độ.
Dự báo đến chiều tối và đêm nay, khi có tác động của rãnh mây rông ở phía Bắc.
Thì ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ có mưa, mưa rào và rông.
Nguy cơ xảy ra tình trạng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh cũng xuất hiện.
Với các tỉnh thành phía Nam trong ngày hôm nay thì khoảng thời gian từ giờ đến 14 giờ chiều.
Cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì được tình trạng nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên đạt ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Khu vực Nam Bộ là từ 33 đến 36 độ.
Vào chiều và tối nay, với tác động của gió Tây Nam đầu mùa.
Thì trên cả hai khu vực sẽ có mưa rào và rông với diện giải rác.
Cục bộ có điểm mưa to và rông mạnh.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Ngày và đêm nay có mưa rào và dông.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
mưa rào và rông vài nơi.
Còn vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Chiều và tối nay có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại